Hơn các biến thể được quan tâm trước đó, bao gồm khả năng lây nhiễm cao gấp đôi so với biến thể Delta. Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm ngày 14 tháng 12 kêu gọi các quốc gia nhanh chóng hành động để kiềm chế sự lây lan và bảo vệ hệ thống y tế khi biến thể Omicron đang lây nhiễm với tốc độ chưa từng có.
Hiện tại, số ca mắc biến thể này đã được ghi nhận ở 77 quốc gia.
Ngày 14 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy và hiệu quả ngừa bệnh nặng và tử vong của vaccine giảm nhẹ.
Song vẫn cung cấp sự bảo vệ đáng kể. Biến thể Omicron.
Chúng ta chưa từng thấy ở mọi biến thể trước đó.
Ngay cả khi Omicron gây ít bệnh nặng hơn, số lượng lớn ca bệnh có thể gây quá tải các hệ thống y tế lần nữa.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus nói.
Ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy có sự suy giảm nhẹ hiệu quả của vaccine trong ngừa bệnh nặng và tử vong và giảm hiệu quả ngừa lây nhiễm hay bệnh nhẹ.
Ông Tedros nói, không cung cấp thông tin chi tiết.
Michael Ryan, giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO, khẳng định.
Vaccine vẫn hiệu quả và cung cấp sự bảo vệ đáng kể trong ngừa bệnh nặng và tử vong.
Ông Ryan nói, câu hỏi là các vaccine hiện tại hiệu quả là bao nhiêu?
Và chúng ta giảm khả năng bảo vệ chống bệnh nặng và tử vong ở mức độ nào đối với biến thể Omicron.
Dữ liệu hiện có cho thấy vaccine vẫn có hiệu quả đáng kể.
Tổng giám đốc WHO lưu ý rằng sự xuất hiện của Omicron đã khiến nhiều nước đẩy mạnh chương trình tiêm liều thứ ba.
Cho toàn bộ dân số trưởng thành, dù thiếu bằng chứng về hiệu quả của liều thứ ba đối với biến thể này.
Who lo ngại những chương trình như vậy sẽ lặp lại việc tích trữ vaccine như chúng ta đã thấy trong năm nay.
Và làm trầm trọng thêm tình trạng bất công trong tiêm chủng, ông Tedros nói thêm.
Ngoài ra, dù Anh đã công bố ca tử vong đầu tiên trên thế giới do Omicron ngày 13 tháng 12.
Song, chưa có bằng chứng cho thấy biến thể này gây ra bệnh nặng hơn.
Ngày 14 tháng 12, WHO thận trọng nhưng lạc quan cho biết.
Châu Phi ghi nhận sự gia tăng ca COVID-19 lớn trong tuần qua.
Nhưng số ca tử vong vẫn thấp hơn so với các đợt bùng dịch trước đây.
Tuy nhiên, WHO thúc giục các nước nhanh chóng hành động để kiềm chế sự lây lan.
và bảo vệ hệ thống y tế, đồng thời cảnh báo chống lại sự tự mãn trong phòng dịch.
Châu Âu đang là điểm nóng COVID-19 trên toàn cầu.
Ghi nhận 62% tổng số ca COVID-19 trên thế giới trong 7 ngày qua.
Năm quốc gia có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất cũng là tại châu lục này.
Ngày 14 tháng 12, Hà Lan tiếp bước một số nước châu Âu khác khi tái áp đặt các biện pháp phòng dịch.
Trường học tại Hà Lan sẽ đóng cửa sớm vào tuần tới và phong tỏa vào ban đêm được gia hạn.
Do lo ngại biến thể Omicron.
Cùng ngày, Pháp ghi nhận 63.405 ca mắc mới trong 24 giờ, mức tăng theo ngày cao nhất kể từ tháng 4 vừa qua.
Đủ hơn 77% dân số đã tiêm ít nhất một liều vaccine.
Tại Anh, chính quyền Thủ tướng Boris Johnson có kế hoạch ban hành quy định mới về đeo khẩu trang.
Xét nghiệm hàng ngày, yêu cầu thẻ xanh với một số địa điểm cụ thể trong nước.
Theo hãng tin AFP, giới khoa học Anh ước tính số ca mắc biến thể Omicron thật sự ở Anh.
Có thể đã ở mức 200.000 ca một ngày.
Cùng ngày, Đan Mạch và Na Uy cũng công bố các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt hơn.
để kiểm soát số ca bệnh đang tăng mạnh, khi các quan chức cho biết Omicron đang lây lan nhanh.
Và có thể sẽ trở thành biến thể thống trị tại nhiều nước châu Âu trong vài tuần, thậm chí là vài ngày tới.
Đan Mạch đã đóng cửa các trường học, hạn chế hoạt động về đêm, yêu cầu làm việc từ xa.
Và đang tiêm liều thứ ba cho tất cả người trên 40 tuổi.
Hà Lan cấm quán bar, nhà hàng phục vụ thức uống có cồn kể từ ngày 15 tháng 12.
Bắt đầu làm việc từ xa nếu có thể, mở rộng khu vực bắt buộc đeo khẩu trang.
Tính đến ngày 14 tháng 12, toàn cầu có hơn 270 triệu ca bệnh.
Trong đó có hơn 5,3 triệu ca tử vong vì COVID-19.
Nhiều nhà đầu tư lo ngại biến thể Omicron có thể đe dọa đà phục hồi kinh tế toàn cầu.
Những thông tin mới sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật trên kênh.
Cảm ơn quý vị và các.
cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi
Xin kính chào và hẹn gặp lại.